Thưa quý vị, dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp, tuy nhiên nhiều doanh nghiệp đã nỗ lực.
Duy trì sản xuất xuất nhập khẩu. Trước tình hình trên, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh đang tích cực tạo điều kiện.
Cho các doanh nghiệp thực hiện thủ tục thông quan một cách nhanh nhất, hạn chế được tối đa.
Những tác động tiêu cực do dịch bệnh gây ra.
Cách đây ít ngày, sản lượng container xuất nhập tàu, số lượng xe ra vào cảng Cát Lái.
Giao nhận container liên tục giảm so với cùng kỳ khi chưa giãn cách xã hội.
Đã kéo theo dung lượng tồn bãi cảng tăng cao. Để hạn chế tình trạng ủng tắc hàng.
Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1 thuộc Cục Hải quan tp hcm.
Đã chủ động triển khai các phương án để tạo điều kiện cho việc lưu thông hàng hóa. Cảng Cát Lái bị tắc, tắc là do cái mấy nguyên nhân. Thứ nhất là cái doanh nghiệp không lấy hàng do là cái việc giãn cách công nhân nhà máy ngừng sản xuất. Việc thứ hai là không đi ấy được hàng được. Việc thứ ba là cái
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, Chi cục Hải quan Cảng Sài Gòn khu vực 1 tổ chức cho 30% cán bộ công nhân viên làm việc so với ngày thường.
Nhưng đảm bảo cho việc thông quan, hạn chế tối đa hồ sơ giấy.
Bên cạnh đó tiến hành giãn cách kiểm soát người dân đến làm thủ tục, tuân thủ nguyên tắc 5K của Bộ Y tế.
Với sự hỗ trợ tích cực của ngành hải quan, doanh nghiệp đã và đang vực dậy sản xuất kinh doanh, vượt qua khó khăn.
chi cục hải quan cơ khẩu cảng sài gòn tp hcm
Doanh nghiệp chúng em là sau tới làm thủ tục nhanh gọn lẹ.
Xong cũng có phương án phòng chống dịch tốt, hạn chế tiếp xúc trực tiếp với nhau.
Sau có hỗ trợ bộ phận giao nhận chứng từ để hỗ trợ bọn em hoàn thành thủ tục trong một cách sớm nhất.
Sắp xếp hồ sơ rất là rối rít để tránh tiếp xúc giữa doanh nghiệp với lại hải quan để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho cả hai bên.
Nói chung là đang rất là tiến triển rất là tốt, thuận lợi để cho doanh nghiệp giải phóng hàng trong mùa dịch này rất là tốt.
Để hỗ trợ doanh nghiệp làm thủ tục hải quan, đặc biệt là các bệnh viện, đơn vị nhập khẩu mặt hàng phục vụ cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Chi cục Hải quan Cảng Sài Gòn khu vực 1 cũng đã thành lập tổ tư vấn, sẵn sàng giải đáp các thắc mắc của doanh nghiệp qua điện thoại để hàng hóa kịp thời thông quan.
Tức là người ta vướng là ví dụ như có những cái mặt hàng người ta chưa nhập bao giờ hoặc là các cái dịch vụ họ chưa bao giờ nhận làm cái hàng đó.
Ví dụ như là về cái trang thiết bị y tế thì họ yêu cầu, họ hỏi về cái việc là.
Hồ sơ họ cần những cái gì và họ sẽ phải khai báo như thế nào và cái chính sách thuế của cơ quan hải quan hay là những cái chính sách quản lý.
Thường là cái vướng mắc của doanh nghiệp là những cái hàng mà lần đầu tiên họ nhập hoặc là chưa bao giờ họ tiếp cận đến thì họ sẽ bị vướng mắc.
Nên là những cái đó là cái thường xuyên thì chúng tôi trả lời ngay lập tức cho họ và những cái thủ tục và để cho họ kịp thời họ sửa làm hàng.
Cái hiện nay vướng mắc.
Nhất ấy, là trong cái đợt hải quan anh biết là cái việc mà hàng viện trợ mà của các cơ quan của chính phủ nước ngoài.
Viện trợ cho Việt Nam để phòng chống Covid.
Những găng tay, cái khẩu trang, các thứ như thế thì nó có cái chỗ.
Thì người ta viện trợ cho Việt Nam thì người ta nghĩ viện trợ cho, nhưng cái thủ tục hải quan thì rõ ràng là cũng không phải là dễ dàng.
Phân loại y tế thuộc thẩm quyền của Bộ Y tế.
Là cái việc cấp giấy phép rất nhiều mất thời gian.
Tôi mong muốn rằng những cái việc đó là phải có chính sách chung để cho đặc biệt trong những giải phóng những lô hàng.
Viện trợ những hàng thuốc tân dược cũng như là các thiết bị phòng chống khác.
Phải kịp thời nhanh chóng.
Mà cái việc đó cơ quan hải quan không thể làm được.
Mà thuộc thẩm quyền của các ban ngành.
Trước mắt, cơ quan hải quan sẽ tổ chức đối thoại với doanh nghiệp để tháo gỡ kịp thời khó khăn vướng mắc phát sinh.
Thuộc thẩm quyền liên quan đến thủ tục hải quan, chính sách thuế, công tác quản lý thuế, chế độ kế toán, chế độ hoàn thuế, miễn thuế.
Cải cách thủ tục hành chính, thủ tục hải quan, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp xuất nhập khẩu thực hiện thủ tục hải quan một cách nhanh nhất.
hạn chế được tối đa những tác động tiêu cực do covid mười chín gây ra